Những lúc này, chính những lời thăm hỏi, động viên, chăm sóc sức khỏe chân thành của bác sĩ quân y đã tiếp thêm cho anh Nguyễn nghị lực để chăm lo cho gia đình.
Có thể nói, giữa bốn bề sông nước lạnh lẽo, những việc làm, những hành động chân thành, ý nghĩa của người lính biên phòng đã giúp người dân, nhất là những hộ còn khó khăn ở xã đảo thêm ấm lòng.
Mỗi năm nhờ mấy anh trong đồn lễ 27 tháng 7 hoặc lễ ngày Thương binh Liệt sĩ, Tết nhờ mấy anh bộ đội đồn biên phòng có ra thăm nhà tặng quà thắp hương cho bà chú của tôi.
Có khi đau ốm thì báo cho anh đồn, bác sĩ đồn để hỗ trợ ra khám, phát thuốc, chích miễn phí.

Bảo vệ biên giới quốc gia, bảo vệ nguồn lợi thủy sản, giao thông thủy nội địa.
Qua đó xử phạt hành chính, thu nộp ngân sách nhà nước 2,7 tỷ đồng.
Lực lượng biên phòng cũng đã phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời nhiều vụ việc liên quan đến buôn lậu, quản lý bảo vệ rừng, bảo đảm cho vùng biển bình yên để người dân an tâm sinh sống.
Riêng đơn vị là quản lý 8,3 km bờ biển, thì cước ngoài biển thì tuần tra là các cái phương tiện đánh bắt khai thác thủy sản.
Và khoáng sản trên địa bàn, khai thác thủy sản ở đây mắc lưới sai quy định này, xung điện, các cái hình thức đánh bắt khác mà pháp luật cấm.
Hai về tuần tra rừng, bảo vệ rừng thì là có phối hợp cùng phân khu 6 của Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Cần Giờ.
Tuần tra khu vực khép kín các địa bàn giáp ranh giữa Đồng Nai, Tiền Giang, Long An.
Rồi tuyên truyền cho bà con ngư dân, nhân dân, các hộ giữ rừng tăng cường cảnh giác chặt phá rừng.
Để nhắc nhở tuyên truyền cho nhân dân.
Là người lính biên phòng thì em được gánh vác nhiều trách nhiệm hơn đối với vừa là một người lính, vừa là cái công tác nghiệp vụ ở đồn và ban chỉ huy giao phó.
Em sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành cái nghĩa vụ 2 năm mà Đảng và Nhà nước đã giao.
Lần lượt những tiêu chí về xây dựng nông thôn mới vốn được xem là khó thực hiện như điện thắp sáng, nhà ở, việc làm, vân vân.
Giờ đã cán đích với sự đồng hành.
Hỗ trợ của những người lính quân hàm xanh.
Đến thời điểm này, huyện Cần Giờ đã trở thành huyện đạt chuẩn nông thôn mới của thành phố.
Bộ đội biên phòng mà đóng trên địa bàn là có một cái vai trò rất là quan trọng trong cái tiến trình mà phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Và đồng thời đó thì các cái hoạt động mà của lực lượng biên phòng hỗ trợ cụ thể trong hoạt động phối hợp với chính quyền là rất là tốt.
Hàng năm thì chúng tôi đều có các cái kế hoạch liên tịch để là phối hợp.
Và cái lực lượng này là tham gia rất là năng động, rất là quan trọng trong là các cái hoạt động phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Rồi trong các hoạt động là hỗ trợ giúp nhân dân sản xuất, tuyên truyền là ý thức về bảo vệ môi trường, các cái hoạt động liên quan khác.
Chúng tôi là ghi nhận là cái sự là tham gia của lực lượng biên phòng đối với huyện Cần Giờ là rất là tốt. Trong.
Sự gắn kết bền chặt giữa quân với dân ở huyện Cần Giờ đã củng cố vững chắc thế trận biên phòng toàn dân ở vùng biển biên giới duy nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ đây, bộ mặt nông thôn ở huyện Cần Giờ đã không ngừng thay đổi.
Cuộc sống của bà con theo đó ngày một khấm khá hơn.
Thu nhập bình quân của người dân đã tăng từ 1,5 đến 1,9 lần so với khi chưa xây dựng nông thôn mới.
Kết quả này là tiền đề quan trọng để Đảng bộ, quân và dân huyện Cần Giờ quyết tâm xây dựng quê hương.
Phát triển nhanh hơn nữa.
Có thể khẳng định, trên bước đường phát triển đó, hình ảnh người lính bộ đội Cụ Hồ luôn gần gũi, thân thương và tỏa sáng trong lòng nhân dân.
Bởi quân đội ta là từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, sống giữa lòng dân, gắn bó máu thịt với nhân dân, tô thắm tình quân dân như cá với nước.
Niềm tin đó đã củng cố vững chắc thêm khối đại đoàn kết của dân tộc tại huyện Cần Giờ.
Để từ đây, bà con yên tâm bám biển.
Sóng vươn xa, đưa con thuyền đi qua sự nghèo, cập bến bờ ấm no hạnh phúc.
Thưa quý vị, thưa các bạn, khi về nhận nhiệm vụ tại trạm biên phòng Thiềng Liềng thuộc đồn biên phòng Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Thượng úy Bao Minh Tiến cùng đồng đội luôn trăn trở trước cuộc sống còn nhiều khó khăn, thiếu thốn của bà con.
Bên cạnh nhiều các hoạt động giúp dân cùng đồng đội.
Anh đã có sáng kiến mở lớp học tin học cho trẻ em trên đảo.
Lớp học là một mô hình rất hiệu quả giúp trẻ em vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn, thắt chặt hơn nữa tình quân dân.
Đến với Thiềng Liềng, không ai là không biết lớp học tin học dành cho trẻ em cũng như các em học sinh của thầy Tiến.
Thầy Tiến tức là Thượng úy Bao Minh Tiến, trạm trưởng trạm biên phòng Thiềng Liềng, thuộc đồn biên phòng Thạnh An, đóng quân trên đảo Thạnh An.
Khi về nhận nhiệm vụ ở Thiềng Liềng, chứng kiến cuộc sống nơi vùng sâu vùng xa của bà con còn nhiều gian khó, nhất là các em học sinh.
Chúng chịu nhiều thiệt thòi so với các em sống ở đất liền.
Người sĩ quan trẻ luôn trăn trở, suy nghĩ và tìm tòi.
Thượng úy Bao Minh Tiến nảy ra sáng kiến thành lập lớp phổ cập tin học cho các em.
Người lính đã nghĩ là làm, được cấp trên đồng ý.
Chính quyền địa phương ủng hộ, thầy Tiến còn được các bạn sinh viên Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Công nghệ Thông tin từ thành phố xuống giúp đỡ.
Ban đầu thầy phải đi vận động, lớp mở ra chỉ có 20 em, sau lên đến 40 em. Đó là những thành công bước đầu.
Quá trình tổ chức cái lớp phổ cập tin học ở ấp Thiềng Liềng thì về cái mặt thuận lợi là được sự quan tâm hỗ trợ của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồn biên phòng Thạnh An cũng như là chính quyền địa phương xã Thạnh An và sự giúp đỡ của các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cũng như là các bạn sinh viên của trường Khoa học Xã hội Nhân văn và trường Đại học Công nghệ Thông tin.
Để lớp học có thể được tiến hành, thầy Tiến đã vận động nhiều nhà hảo tâm đóng góp máy tính cùng các cơ sở vật chất khác.
Vì chưa có điện lưới quốc gia, những ngày tháng ấy, lớp phải dùng tới máy phát điện mini chạy bằng xăng và phải chi phí không hề nhỏ.
Bên cạnh những khó khăn, thách thức lại là những sự ủng hộ nhiệt tình của chỉ huy và đồng đội, của các bạn sinh viên đến từ thành phố, trẻ trung, thông minh, năng động và nhiệt tình.
Các em học sinh học hành đạt tiến bộ và được trường Đại học Công nghệ Thông tin cấp chứng chỉ để tạo những bước đi tiến bộ ban đầu.
Lần đầu tiên đến với lớp học thì tôi nghĩ là chúng tôi là những người trí thức trẻ, muốn đem những cái kiến thức mình đã học được ở trường lớp, đem những cái tri thức mà mình đã biết xuống.
Xuống đây để truyền đạt cho những bạn nhỏ, những bà con đang cần những cái nguồn tri thức đó nhưng mà lại không có điều kiện để lên thành phố học.
Vừa qua thì cái lớp học vi tính tại ấp Thượng Liền thì đây là một cái ý tưởng của đồng chí Bảo Minh Tiến.
Về đây đã tổ chức được một cái lớp tại cái ấp vùng sâu vùng xa này.
Thì vừa rồi thì tất cả các em đã được tổ chức thi và lấy chứng chỉ A tin học do trường công.
Đại học Công nghệ Thông tin thành phố đã cấp.
Thì đây là một cái bước điểm để cho các em để tiếp tục học để nâng cao trình độ nữa.
Thì đối với bà con và các em học sinh rất là phấn khởi.
Và đối với địa phương thì đây cũng góp phần vào trong cái tiêu chí để xây dựng nông thôn mới của tại địa phương.
Dù hiện nay, Thượng úy Bao Minh Tiến đã được cấp trên cử đi làm nhiệm vụ khác.
Thầy Tiến đã phải từ biệt các em nhỏ thiêng liêng trong lớp tin học cơ sở của mình.
Nhưng các em vẫn nhớ mãi người thầy giáo chiến sĩ quân hàm xanh ấy với bao tình cảm mến thương.
Và ngay cả những người dân Thiềng Liềng, họ cũng nhớ thầy.
Nhớ những việc làm mà thầy và đồng đội đã làm cho mảnh đất quê hương họ.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự về lớp học tin học cơ sở của người sĩ quan biên phòng Bao Minh Tiến ở Thạnh An, Cần Giờ.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem lại chương trình này vào lúc 13 giờ và 18 giờ ngày Chủ nhật, 10 giờ sáng thứ hai hoặc 14 giờ 30 thứ ba tuần kế tiếp.
Mọi thư từ liên lạc xin quý vị hãy gửi về chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.